Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất, tiếp tục đến với cập nhật về vụ cháy dữ dội bốc khói ngùn ngụt trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Mới nhất, sau khi quan sát hình ảnh bất thường về vụ cháy, nhiều người cứ ngỡ rằng đây là ảnh ghép vì những đám lửa lan ra như cháy rừng.
Cùng với đó, cột khói bốc cao lên hàng trăm mét. Nhiều khán giả đặt ra dấu hỏi, xe này chở gì, tại sao lại có hiện tượng cháy bất thường như vậy? Hãy cùng chúng tôi cập nhật những manh mối liên quan đến vụ việc này.
Cụ thể, xe này được xác định là xe chở hóa chất chạy trên cao tốc Trung Lương Thành phố Hồ Chí Minh, đoạn qua thành phố Tân An Long An bốc cháy ngùn ngụt, các phương tiện lưu thông đang ùn ứ kéo dài.
Cụ thể trong xe bao gồm dầu nhớt, loại chất dễ cháy.
Xe tải mang biển kiểm soát 65C.
Lúc 13 giờ chiều nay, mùng 4 tháng 5 trên tuyến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, một xe dầu bốc cháy, dầu đổ xuống mặt đường, cống thoát nước gây những đám cháy lớn, hàng ngàn chuyến xe đang di chuyển qua địa phận phải dừng lại.
Ngoài các xe du lịch, xe tải, có rất đông xe khách từ các tỉnh về thành phố Hồ Chí Minh, hành khách lo lắng sơ tán ra hai bên lề đường cao tốc.
Khoảng 12 h 45 phút ngày.
4 tháng 5, tài xế điều khiển xe tải lưu thông theo hướng thành phố Hồ Chí Minh đi miền Tây, đến đoạn giữa cầu vượt số 7 qua số 8 thuộc ấp Bình An B, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, Long An, xe phát hỏa bốc cháy.
Được biết, tài xế xe tải 25 tấn chở dầu là Nguyễn Hoàng Thương, sinh năm 1973 quê Tiền Giang, đã sớm phát hiện cháy xe và tấp xe vào làn dừng khẩn cấp, rồi cùng nhiều người khác dùng bình chữa cháy dập lửa nhưng bất thành.
Lửa lan nhanh lên thành xe rồi.
Phát thành đám cháy lớn phủ xuống đoạn dài tuyến cao tốc Trung Lương Thành phố Hồ Chí Minh, tài xế xe tải đã nhanh chóng mở cửa thoát ra ngoài và chạy khỏi khu vực nguy hiểm.
Hóa chất từ trong xe chảy ra làm đám cháy lan rộng, ngọn lửa bao trùm cả một khu vực.
Một số tài xế chạy cùng chiều phía sau cho biết, có khả năng trên xe có chở một số thùng nhớt đã qua sử dụng nên tạo thành cột khói đen khu vực hàng trăm mét.
Hầu như các phương tiện lưu thông đều dừng lại, không dám vượt qua.
Năm phút sau, ba xe chữa cháy được điều đến cùng hàng chục chiến sĩ nhanh chóng triển khai dập lửa.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Lợi Bình Nhơn, phương tiện bị cháy là xe tải có chở loại chất dễ cháy.
Trên phương tiện, hiện công an xã cùng lực lượng dân quân, dân phòng phối hợp với các lực lượng khác có mặt tại hiện trường để ứng cứu.
Tại hiện trường vụ cháy, toàn bộ hành khách xe phía sau đã rời xe xuống khỏi tuyến cao tốc Trung Lương Thành phố Hồ Chí Minh để đề phòng nguy hiểm có thể xảy ra.
Ông Nguyễn Văn Thành, Cục trưởng Cục Quản lý Đường bộ 4 cho biết, lúc 12 giờ 40 phút trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương xảy ra vụ xe tải mang biển kiểm soát 65C 02342 chở nhớt tự bốc cháy.
Vị trí xảy ra vụ cháy tại km 37+550, đoạn thuộc ấp Cầu Tre, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, Long An.
Chiếc xe do tài xế Nguyễn Hoàng Thương, 49 tuổi, ngụ thành phố Cần Thơ điều khiển.
Vì cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương là tuyến đường trọng điểm để lưu thông về các tỉnh miền Tây, nên việc xuất hiện cháy lớn như trên khiến giao thông trở nên tắc nghẽn, hàng loạt xe tải xe khách phải dừng lại.
Theo một lãnh đạo phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát Cục Cảnh sát Giao thông, vụ cháy không gây thương vong, song làm ùn tắc cao tốc chiều từ thành phố Hồ Chí Minh về miền Tây.
Đơn vị đang khắc phục sự cố, di dời xe cháy để giải tỏa làn đường.
Những tin tức liên quan đến vụ cháy này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị khán giả trên kênh các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại.